Khoảng 7 giờ sáng ngày 22 tháng 10 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến sân bay quốc tế Narita, Tokyo, Nhật Bản.
Bắt đầu chuyến tham dự lễ đăng quang của nhà vua Nhật Bản Naruhito.
Đón Thủ tướng tại sân bay có đại diện Bộ Ngoại giao Nhật Bản, Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Vũ Hồng Nam.
Việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ đăng quang của nhà vua Naruhito thể hiện Việt Nam coi trọng quan hệ.
Đối tác chiến lược sâu rộng với Nhật Bản, đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu, là nước tài trợ ODA lớn nhất.
Nhà đầu tư số 2, đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam và cùng là thành viên của Hiệp định CPTPP.
Hiện quan hệ hai nước đang ở giai đoạn tốt nhất trong lịch sử kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trong dịp dự lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có một số cuộc tiếp xúc song phương.
Những hoạt động của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Nhật Bản chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo của Truyền hình Nhân dân.